Tỉnh Sơn La có 12 dân tộc anh em, trình độ phát triển của các dân tộc chưa đồng đều.
Đội ngũ cán bộ có sự phát triển về số lượng và chất lượng.
Nhưng một số nơi còn chưa đáp ứng được yêu cầu của sự nghiệp đổi mới và hội nhập quốc tế.
Sau đó, Ban Thường vụ Tỉnh ủy đã ban hành nhiều chủ trương, biện pháp.
Lựa chọn hình thức phù hợp để đào tạo bồi dưỡng cán bộ cơ sở.
Trong đó, cách thức bồi dưỡng được tổ chức trực tuyến đến các huyện trong tỉnh. Tham gia lớp bồi dưỡng cán bộ dự nguồn lãnh đạo, quản lý cấp huyện tỉnh Sơn La, nhiệm kỳ.
qua được học tập các chuyên đề do các báo cáo viên của tỉnh
Cấp huyện đảm nhiệm, qua đó góp phần nâng cao trách nhiệm công vụ của người cán bộ lãnh đạo quản lý trước yêu cầu của sự nghiệp công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước và sự việc xây dựng phát triển của tỉnh, huyện. Qua được học tập các chuyên đề do các báo cáo viên của tỉnh, các báo cáo viên của huyện triển khai thì tôi rất là tâm đắc.
Đặc biệt là với chức năng, nhiệm vụ công tác hội nông dân.
Tôi rất quan tâm đến vấn đề tuyên truyền vận động cán bộ hội viên nông dân.
Chuyển đổi cơ cấu cây trồng, trồng cây ăn quả trên đất dốc.
Được tham gia và được tìm hiểu và được nghiên cứu về các chuyên đề này với bản thân.
Thì sẽ cố gắng để nắm được và là lĩnh hội để tiếp thu những kiến thức.
Mà đã được truyền đạt.
Và sau đó thì vận dụng vào thực tế trên lĩnh vực mà đơn vị công tác.
Tỉnh anh em tôi thì đang tập trung đầu tư một hệ thống công nghệ thông tin.
Trực tuyến đến tất cả các xã để có thể hàng tháng giao ban.
Trao đổi công việc từ tỉnh cho tới cấp xã.
Hay là một lúc một cái là từ cấp tỉnh cấp xã thì tổ chức một cái hội nghị triển khai.
Nghị quyết tập huấn gì đấy thì có thể là diễn ra được vài chục nghìn người.
Đồng loạt trong một ngày có thể là xong được việc đó.
Đây là lớp bồi dưỡng.
Cập nhật kiến thức cho cán bộ dự nguồn cấp huyện đầu tiên.
Được tổ chức tại tỉnh Sơn La.
Lớp học diễn ra trong 7 ngày và dự kiến sẽ kết thúc vào ngày 5 tháng 5 năm hai nghìn.